Sáng ngày 12 tháng 8, cơ quan chức năng phường 17 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kiểm tra cửa hàng Cellphone số 272 đường Nguyễn Oanh.
Để lập biên bản và ghi nhận vi phạm theo phản ánh của người dân.
Theo biên bản, Ủy ban nhân dân phường 17 và đội trật tự đô thị quận Gò Vấp ghi nhận.
Cửa hàng Cellphones này thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Diệu Phúc.
Thời điểm kiểm tra, cửa hàng đã bày bán hàng hóa lấn chiếm vỉa hè.
Sử dụng lòng đường trên 10 m hai làm nơi trong giữ xe, gây cản trở việc đi lại của người dân.
Chưa xuất trình giấy phép tổ chức sự kiện của cơ quan có thẩm quyền theo quy định.
Ubnd phường 17 đã đề nghị công ty này ngưng ngay việc tổ chức sự kiện.
Dọn dẹp hàng hóa trên vỉa hè và ngưng việc giữ xe dưới lòng đường.
Đồng thời mời đơn vị này lên làm việc để xử lý những vi phạm liên quan.